Nói đến cao nguyên trắng Bắc Hà, người ta thường nghĩ về miền đất của những tiếng vó ngựa.
Ngựa phục vụ đời sống mưu sinh, thồ hàng cho đồng bào.
Và đến ngày lễ hội, ngựa lại tung vó trong tiếng hò reo của những cuộc đua hấp dẫn.
Với người Bắc Hà, ngựa là loại trung thành, gắn bó.
Vậy nên việc nuôi ngựa, thuần ngựa trở thành ngựa đua cũng là một nghề độc đáo.
Của những người đàn ông đồng bào dân tộc thiểu số nơi đây.
Với người dân Bắc Hà, ngựa là bạn đường thân thiết trên mỗi chuyến đi.
Cũng là người thân trong gia đình.
Nuôi ngựa phải hiểu được tính ngựa, như vậy mới có thể thuần dưỡng trở thành ngựa đua.
Với anh Vàng Văn Cương, niềm đam mê những chú ngựa đến một cách tự nhiên.
Từ khi còn là cậu bé 15 tuổi.
Nhưng để trở thành người có thể thuần ngựa, đua ngựa thì cần phải có kỹ năng nhất định.
Có nhiều con thì nó rất bất kham thì mình còn phải có thể mang xuống trong ao.
Hoặc là cho vào cái ruộng lầy để mình vực ở trong đấy.
Rồi mình có thể ngồi được.
Trên lưng nó thoải mái rồi thì nó chấp nhận cho mình ngồi trên lưng nó.
Thì lúc đấy là mình có thể mới bắt đầu tập luyện đi nước kiệu này.
Rồi phi nước đại này.
Đấy, dần dần như thế là nó thành thói quen đi là mình mới mang ra sân đua.
Ngựa ở Bắc Hà chủ yếu là giống ngựa bản địa, ngựa không quá to nhưng rất dai sức.
Vậy nên để chọn một chú ngựa tốt cần phải có con mắt tinh tường.
Và trước mỗi giải đua thì cần chăm sóc cẩn thận.
Để ngựa tăng sức khỏe và dẻo dai hơn. Mua được một con ngựa tốt ấy, thì đạt tiêu chuẩn nó phải đủ cao, như chân tay nó có thể móng tròn này này, chân thẳng.
Cái khoang khuấy của nó theo cái ý mà mình chọn để cho nó ngoan. Lúc chăm sóc mà đi đua thì mình có thể cho khẩu phần ăn chất tinh bột hơn, nhiều hơn như là.
Với anh Cương, mỗi tấm bằng khen, mỗi cái cúp nhận được.
Đó đều là niềm tự hào của anh về những chú ngựa, người bạn thân thiết.
Cũng là phần nào thể hiện sự phóng khoáng, mạnh mẽ của những chàng trai Bắc Hà.
Để sau này, cứ mỗi mùa vụ qua đi, những người nông dân chân đi giày vải.
Lại tung hoành vó ngựa trên những cánh đồng.
Những đường đua như một khúc ca đẹp nơi Tây Bắc hùng vĩ.